Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cùng dự lễ đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh với Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình có đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Nội chính Trung ương. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Trung Quốc đã đặt vòng hoa.
Tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa kiệt xuất của Việt Nam. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình kính viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ vĩ đại sống mãi trong lòng dân tộc Việt Nam.
Vào chiều nay, cuộc gặp gỡ hữu nghị với nhân sĩ và thế hệ trẻ hai nước Việt Nam Trung Quốc đã diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Nhân chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình cùng phu nhân giáo sư Bành Lệ Viên và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Về phía Trung Quốc có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân, giáo sư Bành Lệ Viên cùng các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc.
Về phía Việt Nam có Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng và phu nhân Ngô Thị Mận cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc, các ban bộ ngành một số địa phương.
Cuộc gặp gỡ đã diễn ra trong bầu không khí thân tình ấm áp, thắm tình hữu nghị với sự tham gia của gần 400 nhân sĩ và thanh niên hai nước.
Phát biểu tại cuộc gặp gỡ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng cùng Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình gặp lại những người bạn, những
Đồng chí Trung Quốc và Việt Nam đã có nhiều đóng góp cho quan hệ hữu nghị Việt Nam Trung Quốc. Xúc động gặp lại các nhân sĩ, trí thức, cán bộ Trung Quốc và thân nhân các đồng chí Trung Quốc đã từng giúp đỡ Việt Nam trong những năm tháng đấu tranh giành độc lập dân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ niềm tin khi gặp gỡ thanh niên hai nước với chí hướng tiếp bước các thế hệ đi trước, mang đến sức sống và tương lai tươi sáng cho quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Chúng ta đều đã biết, quan hệ hữu nghị hai nước Việt Nam Trung Quốc có nhiều truyền thống tốt đẹp.
Nhân dân hai nước chúng ta đã dành cho nhau nhiều sự ủng hộ, sự giúp đỡ quý báu trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc trước đây và sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội ngày nay.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn luôn trân trọng, ghi nhớ, đánh giá cao sự ủng hộ mạnh mẽ, to lớn của Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc anh em đối với Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chia sẻ đến các nhân sĩ hữu nghị và thế hệ.
Trẻ hai nước về thành quả của chuyến thăm lần này, trong đó nhấn mạnh việc hai đảng, hai nước đã nhất trí tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược vì hạnh phúc của nhân dân hai nước, vì sự nghiệp hòa bình và tiến bộ của nhân loại.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ vui mừng được trở lại thăm Việt Nam sau 6 năm, xúc động được gặp gỡ, giao lưu với các nhân sĩ hữu nghị và thanh niên hai nước, những người bạn cũ đã cống hiến lâu năm cho quan hệ hai nước, cùng những khuôn mặt mới trẻ trung, nhắc lại những ký ức không thể phai mờ của tình hữu nghị truyền thống cùng chung chí hướng, ủng hộ lẫn nhau, mang lại những lợi ích thiết thực cho người dân.
Nhấn mạnh mối tình hữu nghị Việt Trung có nền tảng ở người dân mà thanh niên là tương lai.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình khẳng định các cơ chế giao lưu hợp tác nhân dân hai bên, trong đó có giao lưu văn hóa, giao lưu giữa các địa phương giáp biên của hai bên sẽ góp phần tăng cường tình cảm giữa hai nước, cùng chia sẻ tương lai trước một thế giới đầy biến động, đóng góp nhiều hơn cho sự nghiệp tiến bộ của nhân loại.

两党 两 国 关 系发展 新 阶段。 Mà hai nước chúng ta đã đưa ra xuất phát từ sự phát triển của chủ nghĩa xã hội thế giới và thực hiện sự ổn định lâu dài của hai nước Trung Việt, bắt nguồn từ tình hữu nghị truyền thống Trung Quốc Việt Nam, 这是我们 从振 兴 深深植 根于 中 越 传统友 好。 phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng mong muốn chung của nhân dân hai nước.

phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung và nguyện vọng của hai nước trung quốc việt nam phù hợp với lợi ích chung
Với Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Và đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Trung Quốc thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng tin tưởng tiếp sau chuyến thăm lịch sử đến Trung Quốc.
Của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào cuối năm 2022.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Tập Cận Bình sẽ đưa quan hệ hai đảng, hai nước.
Bước vào giai đoạn phát triển mới, ngày càng tốt đẹp, hiệu quả và bền vững.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, phát triển quan hệ với Trung Quốc.
Luôn là lựa chọn chiến lược, ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình đánh giá cao sự coi trọng của Việt Nam.
Đối với quan hệ Trung Việt, khẳng định Trung Quốc luôn coi Việt Nam là phương hướng.
Ưu tiên trong chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh về thành công của cuộc hội đàm giữa Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình với nhiều nhận thức chung quan trọng.
Định vị mới của quan hệ Việt Trung và 6 trụ cột hợp tác được hai tổng bí thư xác lập.
Đã chỉ rõ phương hướng, mở ra giai đoạn hợp tác tốt đẹp giữa hai đảng, hai nước trong thời kỳ mới.
Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng mong muốn hai bên tăng cường giao lưu, trao đổi kinh nghiệm xây dựng.
Và phát triển đất nước, khuyến khích người dân, nhất là thế hệ trẻ, quen nhau, hiểu nhau, thân nhau.
Góp phần củng cố hơn nữa nền tảng xã hội cho sự phát triển của quan hệ hai đảng, hai nước.
Ngay sau đó, Thủ tướng Phạm Minh Chính cũng đã hội kiến Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhiệt liệt chúc mừng và nhấn mạnh chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình và phu nhân lần này.
Thể hiện sự coi trọng của Đảng, Nhà nước Trung Quốc đối với Việt Nam và quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng với những trao đổi thân tình, tin cậy, sâu sắc.
Ở tầm cao chiến lược.
Và những nhận thức chung quan trọng mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư.
Chủ tịch Tập Cận Bình đạt được tại cuộc hội đàm rất thành công ngày 12 tháng 12.
Đặc biệt, hai Tổng Bí thư đã nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược.
Thủ tướng khẳng định đây là dấu mốc lịch sử trọng đại, là định hướng quan trọng lâu dài.
Và là động lực mạnh mẽ nâng tầm quan hệ của hai đảng, hai nước trong giai đoạn tới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình chúc mừng những thành tựu quan trọng.
Mà nhân dân Việt Nam đã đạt được dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, đồng thời tin tưởng Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội lần thứ 13, hiện thực hóa khát vọng đưa Việt Nam trở thành nước phát triển.
có thu nhập cao vào năm hai nghìn bốn mươi năm
2045. Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã hội kiến Tổng Bí thư Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Trong sáng ngày hôm nay.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những thành quả và nhận thức chung quan trọng.
Mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đạt được. Và 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam
Trong cuộc hội đàm ngày 12 tháng 12.
Nhằm hiện thực hóa nhận thức chung này, Chủ tịch Quốc hội đề xuất Quốc hội Việt Nam.
Và nhân đại Trung Quốc duy trì và tăng cường hơn nữa giao lưu, tiếp xúc cấp cao.
Và các cấp các ủy ban chuyên trách, nhóm nghị sĩ hữu nghị, đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp.
Trong việc xây dựng hành lang pháp lý và chính sách thông thoáng, thuận lợi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình nhất trí với đề xuất của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủng hộ nhân đại Trung Quốc tăng cường giao lưu hợp tác với Quốc hội Việt Nam.
Và hoan nghênh Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm Trung Quốc trong năm sau.
Vào chiều nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã rời thủ đô Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.
Ngay sau khi kết thúc cuộc gặp mặt nhân sĩ hữu nghị và thế hệ trẻ Việt Nam Trung Quốc.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và phu nhân.
Đã chia tay Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình và phu nhân.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình cùng phu nhân.
Giáo sư Bành Lệ Viên và các đồng chí Trung Quốc luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công.
Chúc quan hệ giữa.
Hai đảng, hai nước và hai dân tộc Việt Nam Trung Quốc mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Là một dấu mốc lịch sử mới, đưa quan hệ giữa hai đảng, hai nước lên tầm cao mới.
Đáp ứng nguyện vọng và lợi ích chung của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển của khu vực và thế giới.
Chiều nay, tại sân bay quốc tế Nội Bài, tiễn Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Phu nhân và đoàn đại biểu cấp cao Trung Quốc có Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Đối ngoại Trung ương cùng nhiều đồng chí lãnh đạo của Trung ương.
Và thành phố Hà Nội và các cán bộ đối ngoại.
Nhân chuyến thăm thì hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc.
Về việc tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa quan hệ.
hợp tác chung
Hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ.
Tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược. Thưa quý vị.
Sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu Ban thư ký nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Do thư ký Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus Volfovich.
Alexander Grigorievich làm trưởng đoàn sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ngay sau lễ đón thì đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Do Bộ trưởng Tô Lâm làm trưởng đoàn và đoàn đại biểu Ban Thư ký Nhà nước.
Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus do thư ký Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Làm trưởng đoàn đã tiến hành hội đàm.
Cùng dự có Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Belarus tại Việt Nam.
Borovikov Vladimir Vladimirovich, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đón đoàn, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam hết sức coi trọng.
Chuyến thăm làm việc tại Việt Nam lần này của đoàn đại biểu.
Ban thư ký nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Và thư ký Hội đồng An ninh Volfovich Alexander Grigorievich.
Tin tưởng đây là dấu mốc quan trọng cho quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan nói riêng.
Giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự xã hội.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Belarus tiếp tục phát triển.
Bộ Công an Việt Nam vui mừng nhận thấy những thỏa thuận đạt được giữa lãnh đạo cấp cao của hai bên.
Và bản ghi nhớ về hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Được triển khai tích cực trên các lĩnh vực như trao đổi đoàn cấp cao, lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm.
Để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Cộng hòa Belarus.
Tương xứng với tiềm năng của hai bên, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ đặt ra trong tình hình mới.
Tại hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và thư ký Volfovich Alexander Grigorievich đã trao đổi các nội dung hợp tác quan trọng.
Trong đó, hai bên tích cực xây dựng chương trình cụ thể để triển khai thực hiện các nội dung trong kế hoạch hợp tác.
Giai đoạn 2024-2026 để đưa quan hệ hợp tác ngày càng đi vào thực chất, đạt hiệu quả cao.
Góp phần phát triển hơn nữa mối quan hệ truyền thống hữu nghị, tin cậy Việt Nam Belarus.
Chú trọng trao đổi đoàn cấp cao, trao đổi thông tin về các vấn đề mà hai bên cùng quan tâm và đẩy mạnh.
Hợp tác trên tất cả các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mạng, đưa quan hệ hợp tác đi vào thực chất, tin cậy lẫn nhau.
Có hiệu quả thiết thực, phát huy vai trò trụ cột quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Ngay sau hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và thư ký Volfovich Alexander Grigorievich ký kế hoạch hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Ban Thư ký Nhà nước Hội đồng An ninh Belarus giai đoạn
Văn bản này sẽ tạo cơ sở pháp lý để hai bên tiến hành các hoạt động hợp tác cụ thể trên các lĩnh vực.
Nhằm tăng cường và thúc đẩy quan hệ hợp tác song phương trong bảo đảm an ninh quốc gia của Việt Nam và Belarus.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang chúc mừng ngài Brian D. McFeeters được bổ nhiệm vị trí Phó Chủ tịch cấp cao.
Kiêm giám đốc điều hành khu vực Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đưa ra những sáng kiến thiết thực hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế thương mại đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ.
Thúc đẩy các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Đồng thời, đề nghị Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN và các doanh nghiệp Hoa Kỳ thúc đẩy hỗ trợ Việt Nam trong quá trình.
Chuyển đổi số, xây dựng kinh tế số, xã hội số, cũng như tham gia sâu hơn vào các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đoàn doanh nghiệp cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an đã dành thời gian tiếp.
Khẳng định thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ đã đạt được nhiều thành tựu, nhiều doanh nghiệp.
Tập đoàn lớn của Hoa Kỳ đã và đang đầu tư kinh doanh ổn định tại Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ Việt Nam nói chung, Bộ Công an nói riêng sẽ tiếp tục quan tâm, tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư ổn định lâu dài tại Việt Nam, góp phần thúc đẩy quan hệ thương mại đầu tư.
Tương xứng với đà phát triển của quan hệ hai nước.
Cũng vào chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp bà Makoto Magdalena Sotiu.
Thứ trưởng Bộ Lâm nghiệp Thủy sản.
Môi trường Nam Phi. Hai bên đã thống nhất nhiều nội dung hợp tác trong phòng chống tội phạm, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Nam Phi nói riêng, giữa hai nước Việt Nam Nam Phi nói chung đi vào thực chất hiệu quả.
Chào mừng Thứ trưởng Makoto Magdalene Sotirio đến thăm làm việc với Bộ Công an Việt Nam.
thứ trưởng lê quốc hùng nhấn mạnh ý nghĩa khi hai nước đang có nhiều hoạt động kỷ niệm ba mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao

Điều này góp phần thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan Nam Phi nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng khẳng định Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật Nam Phi trong thời gian qua.
Đã hợp tác chặt chẽ trên nhiều lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm, đặc biệt là phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm buôn bán động thực vật hoang dã.
Để thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Nam Phi nói chung.
Quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Nam Phi nói riêng đi vào thực chất, hiệu quả nhằm phục vụ cho lợi ích nhân dân hai nước, góp phần vào hòa bình, ổn định ở khu vực cũng như trên thế giới.
Hai bên thống nhất thời gian tới sẽ tiếp tục triển khai có hiệu quả biên bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm 2000.
Đã ký kết, thúc đẩy ký kết hiệp định dẫn độ, hiệp định tương trợ tư pháp hình sự, đàm phán thỏa thuận hợp tác phòng chống tội phạm buôn bán, vận chuyển, sử dụng trái phép động vật, sản phẩm động vật hoang dã. Tích cực trao.
đã ký kết thúc đẩy kết hiệp định dẫn độ hiệu quả biên bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống tội phạm hai nghìn mười tám